Thưa quý vị và các bạn, mở đầu là thông tin liên quan đến phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần Nghe Nhìn Toàn cầu. Trong ngày hôm nay thì phiên tòa đã tiếp tục xét hỏi để làm rõ về trách nhiệm của các bị cáo xung quanh thương vụ này. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã thẩm vấn các bị cáo là cựu thành viên hội đồng quản trị Mobifone, các phó tổng giám đốc công ty Mobifone và những người có liên quan.
Trong đó đặc biệt là những nội dung xét hỏi về hai bị cáo cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son và Trương Minh Tuấn.
Liên quan đến việc nhận 3 triệu đô la Mỹ từ ông Phạm Nhật Vũ, bị cáo Nguyễn Bắc Son đã liên tục thay đổi lời khai.
Và trong phiên tòa chiều nay, ông Son đã lại thừa nhận cầm hối lộ 3 triệu đô la Mỹ, số tiền đã sử dụng vào mục đích cá nhân.
Đáng chú ý về cáo buộc chỉ đạo quyết liệt việc thực hiện dự án, ông Son nói không có bút phê nào buộc Mobifone phải hoàn thiện dự án trong năm 2000.
Cũng tại phiên tòa, khi đại diện Viện Kiểm sát hỏi về trách nhiệm có liên quan, ông Trương Minh Tuấn khẳng định nếu không có bút phê của ông Son thì sẽ không ký quyết định liên quan đến thương vụ này.
Còn vai trò cầm đầu, cựu bộ trưởng nói quá trình điều tra ông chỉ thừa nhận giữ cương vị đứng đầu Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ông Nguyễn Bắc Son khẳng định trong vụ án này không ai là chủ mưu.
Khi Mobifone đề xuất thì Bộ Thông tin và Truyền thông xem xét đồng ý căn cứ nội dung trình lên.
Phiên tòa sẽ tiếp tục diễn ra trong ngày mai 18 tháng 12.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Bá Dương, sinh năm 1997, trú tại quận 12 để điều tra xử lý về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là đối tượng dùng bình xịt hơi cay tấn công một phụ nữ trên đường để cướp xe máy và bị camera an ninh ghi lại, gây bức xúc trên mạng xã hội những ngày gần đây.
Theo đó, từ hình ảnh camera an ninh về vụ cướp xe.
Táo tợn trên địa bàn phường 15 quận Tân Bình. Công an quận Tân Bình đã vào cuộc điều tra truy xét.
Lần theo manh mối và hướng tẩu thoát của các nghi can, ngày 16 tháng 12, công an bắt giữ được Nguyễn Bá Dương và 5 đối tượng liên quan tại một khách sạn trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Băng nhóm này đã thừa nhận toàn bộ hành vi.
Theo đó, dạng sáng ngày 13 tháng 12, chúng mang theo bình xịt hơi cay, dùng băng keo thay đổi biển số rồi rảo quanh các tuyến đường để tìm người dân sơ hở.
Sau khi cướp hụt xe máy của một phụ nữ như trên mạng xã hội đăng tải, nhóm Dương bỏ chạy và dùng bình xịt hơi cay để cướp túi xách, đồng hồ đeo tay của một cô gái.
Các đối tượng sau đó bị công an quận Tân Bình và công an quận 12 bắt giữ. Hiện hai đơn vị đang phối hợp mở rộng điều tra và xử lý băng nhóm này.
Thưa quý vị và các bạn, một ổ nhóm chuyên ghi lô đề và tàng trữ pháo trái phép vừa bị công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Bắt đối tượng cầm đầu là Phan Văn Vũ, sinh năm 1976, trú tại xóm 7, xã Văn Thành, huyện Yên Thành.
Trước đó vào lúc 18 h ngày 16 tháng 12, tại xóm 7 xã Văn Thành, huyện Yên Thành, lực lượng công an đã phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Hoàng Công Hướng trú tại xã Phú Thành đang ghi đề tại nhà Phan Văn Vũ.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường bao gồm một số giấy tờ ghi lô đề, 350 triệu đồng tiền mặt, 4 điện thoại di động và 40 hộp pháo do nước ngoài sản xuất.
Có trọng lượng 87 kg.
Tại cơ quan điều tra, Vũ đã khai nhận số pháo trên được Vũ cất giữ để tiêu thụ trong dịp giáp Tết.
Đây là chiến công đầu tiên của Công an Yên Thành sau lễ ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vào dịp cuối năm thì luôn là thời điểm mà tình hình giao thông diễn biến phức tạp hơn bình thường.
Và để đảm bảo trật tự an toàn giao thông ngay từ những ngày này.
Lực lượng cảnh sát giao thông tại nhiều địa phương đã đồng loạt ra quân.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Nam Định.
Cuối năm, nhu cầu đi lại của hành khách tăng cao.
Tỷ lệ thuận với đó là những chuyến tàu được tăng cường để vận tải người và hàng hóa.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường sắt Bắc Nam vì thế được siết chặt hơn.
Ngay ngày đầu ra quân đợt cao điểm, cán bộ chiến sĩ đội đường sắt thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định.
Đã tiến hành đồng bộ các biện pháp nhằm kiểm tra.
Giám sát và xử lý vi phạm tại những đường ngang có mật độ giao thông phức tạp.
Các đường dân sinh và lối mở trái phép, qua đó lập lại hành lang an toàn giao thông. Thật ra mà nói là các bác tuyên truyền này là đúng để cho người dân biết, hiểu biết được tham gia giao thông, để cho mình đi đúng cho an toàn giữa cộng.
Và Đống Cao, con đường ngắn nhất nối huyện Nghĩa Hưng với Vụ Bản.
Hai chiếc đò ngang liên tục thay nhau vận chuyển.
Mà người đứng chờ trên bờ hầu như lúc nào cũng có.
Đủ để thấy lưu lượng phương tiện qua lại mỗi ngày không hề nhỏ.
Đò đông nhưng hành khách lại có thể yên tâm về vấn đề an toàn.
Bởi áo phao và dụng cụ cứu sinh đã được trang bị đầy đủ theo quy định.
Ngày nào đi qua chúng tôi cũng phải yêu cầu người ta mặc áo phao, dụng cụ cứu sinh.
Lấy ở chỗ nào và trả ở cái đầu bến lên, khi phà cập bến thì mới được phép trả áo.
Chúng tôi làm như vậy là đến nay là dân người ta rất chuẩn chỉ.
Toàn bộ tuyến sông Đào của tôi là quản lý 33 km trên toàn tuyến sông Đào.
Lưu lượng phương tiện thì ở đây thì lên chủ yếu là theo giờ con nước.
Nên là cái hoạt động tuần tra kiểm soát ở trên toàn tuyến chúng tôi đã tăng cường lực lượng.
Để đảm bảo an toàn thông suốt trong quá trình chạy tàu.
Đặc biệt là trong cái mùa mưa bão lũ cũng như là trong cái thời tiết sương mù.
Đặc biệt là dịp cuối năm là mùa sương mù rất là phức tạp.
Nên chúng tôi cũng đã tăng cường.
Quân số để đảm bảo thường trực 24/24, giám sát toàn bộ các hoạt động của phương tiện để đảm bảo an toàn.
Là địa phương có cả ba tuyến đường bộ, đường sắt và đường thủy cùng song song hoạt động.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp cuối năm của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định.
Đòi hỏi đơn vị phải huy động tối đa quân số, sử dụng đồng bộ các phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Đồng thời xử lý quyết liệt những vi phạm, nhất là lỗi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Xử lý các lỗi vi phạm liên quan trực tiếp mà gây ra cái tai nạn giao thông nhằm kiềm chế làm giảm tai nạn giao thông.
Cả ba tiêu chí trong những ngày cuối năm.
Chúng tôi tập trung xử lý các phương tiện dịch vụ hành khách, ví dụ như các phương tiện xe khách.
Vận chuyển hành khách chở quá số người quy định, rồi lái xe sử dụng rượu bia, rồi ma túy trong khi điều khiển phương tiện.
Rồi huy động lực lượng.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong cái địa bàn trọng điểm như thành phố và các cái nút giao thông phức tạp.
Càng gần những ngày cuối năm, tình hình giao thông càng xuất hiện nhiều diễn biến phức tạp.
Bên cạnh việc đẩy mạnh các hoạt động nghiệp vụ của lực lượng công an, sự phối hợp của những đơn vị chức năng.
Thì ý thức và văn hóa khi tham gia giao thông của mỗi người dân lại chính là cách hiệu quả nhất.
Để thiết lập và gìn giữ bình yên trên mỗi tuyến đường.
Thưa quý vị và các bạn.
Vào chiều ngày hôm nay, bà Trần Nhị Hà, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Đã có kết quả kiểm tra vụ cắt đôi test HIV tại khoa vi sinh Bệnh viện Sanh Pôn.
Theo đó, kết quả thanh tra xác minh ban đầu cho thấy khoa vi sinh Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Đã không báo cáo việc nhận và sử dụng test HIV combo với bệnh viện.
Việc cắt đôi test là do bà Chu Thị Loan, phó phụ trách khoa vi sinh y học.
Phổ biến, chỉ đạo các nhân viên trong khoa thực hiện.
Bệnh viện Sanh Pôn xác định.
Khoa Vi sinh Y học không thực hiện đúng các quy định về tiếp nhận quà tặng.
Tự ý nhận quà là test HIV combo của công ty Lục Tỉnh cho tặng, không báo cáo bệnh viện.
Khoa Vi sinh Y học tự ý sử dụng test HIV combo để xét nghiệm kiểm chứng với test HIV 1/2.
Nhưng không xây dựng đề cương nghiên cứu khoa học, không báo cáo bệnh viện.
Là không thực hiện đúng các quy định về kiểm chứng, nghiên cứu khoa học.
Bên cạnh đó, kết luận cũng cho biết.
Việc khoa vi sinh y học cắt dọc test HIV combo làm đôi để xét nghiệm.
Đã không tuân thủ theo hướng dẫn.
sử dụng của nhà sản xuất, không đúng quy chế chuyên môn.
Việc cấp phát, ghi chép thống kê sử dụng các loại test, kit xét nghiệm HIV, viêm gan B.
Của khoa vi sinh y học không chặt chẽ và không chính xác.
Bệnh viện Sanh Pôn xác định việc để xảy ra những tồn tại vi phạm trên.
Trách nhiệm trực tiếp thuộc về khoa vi sinh y học.
Đồng thời có trách nhiệm của bệnh viện trong công tác quản lý vật tư y tế.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã có quyết định giải quyết tin báo tội phạm.
Và đang tiến hành điều tra xác minh tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cùng thời điểm tiến hành điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày này thì các tuyến phố trên địa bàn các quận Hai Bà Trưng.
Đống Đa Hà Nội đang trở thành đại công trường khi mà vỉa hè được thay thế bằng đá xanh mới.
Vì thi công vội vàng như vậy đã gây xáo trộn sinh hoạt của người dân.
Tiềm ẩn nguy cơ tạo ra những công trình không đảm bảo chất lượng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Phố Trần Xuân Soạn, Hà Nội. Việc thi công đào đường chỉnh trang vỉa hè đã được thực hiện tưng bừng.
Giao thông thì bị cản trở, người dân thì bị xáo trộn sinh hoạt.
Các cửa hàng quán ăn trở nên ế ẩm khi việc thi công bụi bẩn cản trở như thế này.
phố trần xuân soạn hà nội vì thi công đào đường trình trang vỉa hè đã được thực hiện tưng bừng

phố trần xuân soạn hà nội vì thi công đào đường trình trang vỉa hè đã được thực hiện tưng bừng

phố trần xuân soạn hà nội vì thi công đào đường trình trang vỉa hè đã được thực hiện tưng bừng

phố trần xuân soạn hà nội vì thi công đào đường trình trang vỉa hè đã được thực hiện tưng bừng

phố trần xuân soạn hà nội vì thi công đào đường trình trang vỉa hè đã được thực hiện tưng bừng

phố trần xuân soạn hà nội vì thi công đào đường trình trang vỉa hè đã được thực hiện tưng bừng